Sau một tháng áp dụng chính sách kích cầu du lịch, tỉnh Quảng Ninh đã đón hơn 1,2 triệu lượt khách du lịch, doanh thu một tháng ước đạt 2.700 tỷ đồng.
Lượng khách du lịch đến với Quảng Ninh tăng dần trở lại, đặc biệt vào các ngày cuối tuần.
Theo Sở Du lịch Quảng Ninh, ở thời điểm nửa đầu tháng 5 vừa qua, Vịnh Hạ Long chỉ đón gần 100 khách tham quan vào ngày thường.
Và vào ngày cuối tuần cũng chỉ tăng lên chừng 1.000 khách, bằng 1 phần 10 so với trước khi xảy ra dịch COVID-19.
Sau tháng 6 này, vào 2 ngày cuối tuần, lượng khách đã đạt tới 70.000 lượt khách.